Từ 0 giờ ngày 23 tháng 7, tỉnh Phú Yên và thành phố Nha Trang, thị xã Ninh Hòa, huyện Vạn Ninh của tỉnh Khánh Hòa.
Sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Chiều ngày 22 tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên Trần Hữu Thế đã có công văn hỏa tốc yêu cầu thực hiện việc giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Chính phủ trong vòng 15 ngày, bắt đầu từ 0 giờ ngày 23 tháng 7 trên phạm vi toàn tỉnh.
Theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn buôn cách ly với thôn buôn, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
Đối với thành phố Tuy Hòa, huyện Phú Hòa và một số địa phương thuộc các huyện Tuy An, Sơn Hòa, Sông Hinh, thị xã Đông Hòa.
Đang áp dụng biện pháp giãn cách xã hội, kịp thời điều chỉnh để áp dụng các nguyên tắc theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Thành phố Nha Trang, thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thành phố Cam Ranh và các huyện Cam Lâm, Khánh Sơn, Khánh Vĩnh và Diên Khánh tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 kể từ 0 giờ ngày 23 tháng 7.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa giao Sở Y tế rà soát xây dựng kịch bản ứng phó, phương án nâng cao năng lực thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Trong trường hợp có hơn 1.000 ca mắc, đồng thời tiến hành ngay việc lấy mẫu tầm soát trong cộng đồng lần thứ hai.
lãnh đạo ubnd tỉnh khánh hòa giao sở y tế giả soát xây dựng kịch bản ứng phó phương án năng lực thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín